Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Tòa tuyên phạt bị cáo Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô, 12 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Cùng tội danh, hai cựu hiệu phó Đại học Đông Đô là Trần Kim Oanh và Lê Ngọc Hà lần lượt bị tuyên 10 năm tù giam và 9 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị tuyên từ 12 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Tòa cũng tuyên truy thu số tiền 7,1 tỷ đồng thu lợi bất chính từ các hành vi phạm tội, được xác định đã nộp về quỹ của trường Đại học Đông Đô.
Cơ quan tố tụng cho biết chủ mưu của vụ án là Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đại học Đông Đô.
Tuy nhiên hiện Hùng đang trốn truy nã nên cơ quan điều tra sẽ xử lý khi bắt được bị can này.